Tại Đà Nẵng với môn tự luận, thành phố Đà Nẵng chỉ có một thí sinh đạt điểm 9 môn ngữ văn.
Phổ điểm nằm ở mức trung bình từ 4 đến 6 điểm và vẫn có bài thi đạt điểm 0.
Các môn trắc nghiệm như sinh học có một bài thi đạt điểm 10, giáo dục công dân có 2 điểm 10 và môn tiếng Anh đạt 1 điểm 10.
Các môn còn lại là toán, vật lý, hóa học, lịch sử, địa lý và ngoại ngữ, Nhật, Trung, Pháp không có bài thi đạt điểm 10.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng sẽ hoàn thành xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông sơ bộ chậm nhất ngày 16 tháng 7.
Và gửi giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời về các đơn vị nơi thí sinh đăng ký dự thi chậm nhất ngày 21 tháng 7.
Việc phúc khảo sẽ được tiến hành theo quy định từ ngày công bố điểm thi đến hết ngày 23 tháng 7 tới.